Tại thành phố Đà Nẵng, mưa lớn khiến 8 xã có nhà dân bị ngập nước, chủ yếu thuộc huyện Hòa Vang.
Trong một buổi chiều tại tỉnh Bình Dương liên tiếp xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông khiến 5 người tử vong.
Vào khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 10, một chiếc xe container đi hướng từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn đường thuộc phường Bình Hòa, thành phố Thuận An thì xảy ra va chạm với xe máy do hai thanh niên chở nhau.
Vụ tai nạn mạnh khiến cả hai lọt vào gầm xe container tử vong tại chỗ.
Xe container không dừng lại, bỏ chạy khỏi hiện trường.
Trước đó vào chiều cùng ngày, tại địa bàn thành phố Dĩ An và thành phố Thuận An cũng xảy ra hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 3 người chết.
Tại thành phố Dĩ An, chiếc xe ô tô 7 chỗ khi đi đến đoạn đường thuộc phường An Bình, thành phố Dĩ An thì bất ngờ tông vào xe mô tô chạy cùng chiều phía trước, khiến một học sinh lớp 12 tử vong.
Chưa dừng lại, chiếc xe ô tô tiếp tục lao về phía trước.
Tông vào xe mô tô do một tài xế GrabBike điều khiển cũng khiến người này tử vong.
Còn tại thành phố Thuận An, xe container xảy ra va chạm với xe mô tô, một người phụ nữ tử vong.
Có 4 tiền án về các tội trộm cắp, lừa đảo, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, vừa mới ra tù.
Thế nhưng Lê Thành Thọ, trú tại huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang vẫn không chịu hoàn lương.
Vào chiều ngày 8 tháng 10, Thọ tiếp tục bị tòa án tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 13 năm tù về ba tội danh là trộm cắp tài sản, lừa.
Tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, sau khi mãn hạn tù, Thọ sống lang thang và không có nghề nghiệp ổn định.
Từ khoảng tháng 10 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, Thọ đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp tài sản.
Một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và 5 vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Tổng số tiền Thọ chiếm đoạt được của các bị hại là hơn 120 triệu đồng.
Sau đó Thọ lần lượt bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố về ba tội danh nói trên.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Bốn năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và 6 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc Thọ phải hoàn trả lại số tiền hơn 120 triệu đồng cho các bị hại.
Tại tỉnh Bạc Liêu, một thanh niên hai lần được Ban Chỉ huy quân sự ra lệnh gọi công dân nhập ngũ.
Thế nhưng cả hai lần, người thanh niên này đều không chấp hành.
Với hành vi trên, người thanh niên này vừa bị cơ quan công an khởi tố về hành vi trốn tránh nghĩa vụ quân sự.
Nam thanh niên bị khởi tố là Võ Trí Linh sinh năm 1998, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 8 tháng 1 năm 2000.
Ban Chỉ huy quân sự huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu ra lệnh gọi công dân nhập ngũ đối với Võ Trí Linh.
Tuy nhiên đến ngày nhập ngũ, Võ Trí Linh không có mặt.
Thời gian, địa điểm đã nêu trong lệnh gọi nhập ngũ.
Trước đó vào tháng 1 năm 2019, Ban Chỉ huy quân sự huyện Đông Hải cũng đã ra lệnh gọi công dân nhập ngũ đối với Võ Trí Linh.
Nhưng Võ Trí Linh không chấp hành nên bị xử phạt hành chính với số tiền là 2,5 triệu đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.